Đến sáng ngày 20 tháng 10 thì một số điểm của xã Phương Mỹ, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh vẫn bị chia cắt do mưa lũ.
Đại đa số người dân nơi đây đang khẩn trương dọn dẹp nhà cửa để ổn định lại cuộc sống.
Phương Mỹ, xã được mệnh danh là rốn lũ của huyện Hương Khê do địa hình thấp trũng và thuộc vùng hạ nguồn sông Ngàn Sâu.
Nên thường xuyên chịu ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ gây nên.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, toàn xã Phương Mỹ có gần 300 ngôi nhà và khoảng 200 giếng nước bị ngập nặng.
Ngay khi lũ rút, người dân nơi đây đã nhanh chóng bắt tay vào dọn dẹp nhà cửa.
Chị Nguyễn Thị Hoan cùng chồng mình đang vận chuyển đồ đạc trở về ngôi nhà của mình.
Sau mấy ngày di tản đến nhà người quen để tránh lũ.
Hiện đường vào nhà của anh chị vẫn đang bị chia cắt do nước lũ vẫn còn cao nên anh chị vẫn phải dùng thuyền để về nhà.
Cũng đang tu sửa lại mới lũ xong đây thì cũng đang nếp dọn vườn. Thì nói chung thì ở vùng lũ lụt chúng tôi thì cũng mong là những ngày mà mưa bão về thì cũng mong là cơ quan mong các cái nhà máy, các cái công trình thủy điện là cũng xả lũ ra cho chúng tôi biết.
Để chúng tôi khắc phục lại để mà thu dọn đồ đạc của cái.
Trong cái thời gian xảy ra bão lụt thì bởi vì lượng nước dâng lên nhanh và vào ban đêm.
Chính vì thế thì người dân việc sơ tán về người và tài sản của nhân dân gặp rất nhiều khó khăn.
Chính vì thế cái lương thực, thực phẩm và tài sản của nhân dân thì đã bị cuốn trôi.
Và bị hư hỏng rất nhiều.
Trong cái quá trình xảy ra bão lũ thì rất nhiều cái tổ chức cá nhân muốn liên hệ để về được cứu trợ người dân Phương Mỹ.
Nhưng rất khó khăn cái việc mà để tiếp cận với Phương Mỹ.
Đây là cái vùng cô lập mà từ cái địa điểm từ xã Phương Mỹ lên đến cái địa điểm để tiếp cận.
Thuận lợi nhất là cũng phải 6 km đi bằng đường thủy.
Chính vì thế thì cái việc mà tiếp cận để nhận cái nguồn hỗ trợ, cứu trợ của người dân.
Các tổ chức cá nhân từ bên ngoài thì người dân tiếp cận.
Chúng tôi chỉ gọi là nhận thông tin được qua là những cái cơ quan về ban chỉ huy phòng chống bão lụt của huyện.
Thì họ có cái thông tin là nghe thông tin là thủy điện Hồ đã xả lũ.
Thì chúng tôi chỉ nắm được điện thoại và nắm được cái thông tin như thế thôi.
Còn những cái thông tin chính thức từ thủy điện Hồ Hô để xả lũ là chúng tôi chưa bao giờ nhận được.
Theo ghi nhận của chúng tôi, lực lượng quân đội quân khu 4.
Cũng đang tích cực giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Đến khoảng 18 giờ chiều ngày 19 tháng 10.
Xe ô tô đã có thể di chuyển từ đường mòn Hồ Chí Minh vào Phương Mỹ.
Rất may là ở trận lũ này, Phương Mỹ không bị thiệt hại nào về người.